Đêm ngày 16 tháng 8, một vụ tai nạn giao thông thảm khốc đã xảy ra trên đường tránh quốc lộ 1, đoạn qua huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định, khiến 5 người thiệt mạng tại chỗ và làm nhiều người khác bị thương.
Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra lúc 23 h ngày 16 tháng 8 tại tuyến đường tránh quốc lộ 1A thuộc thị trấn Phù Mỹ, huyện Phù Mỹ, Bình Định, khiến 11 người thương vong.
Xe ô tô khách biển số 75B 00101 của nhà xe Minh Đức do Nguyễn Long Hồ, sinh năm 1973 ở thành phố Huế điều khiển đi hướng Bắc Nam, trên xe có 16 hành khách, đã xảy ra tai nạn với xe ô tô đầu kéo biển số 35C 03550 do Nguyễn Văn Hương, sinh năm 1989 ở huyện Yên Mỗ, tỉnh Ninh Bình điều khiển.
Xe đầu kéo chở thêm rơ móc hai máy ủi, bánh xích rất cồng kềnh đi ngược chiều.
Hậu quả vụ tai nạn khiến 5 người trên ô tô khách tử vong tại chỗ.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.